Trong 405 dịch vụ công trực tuyến thì có 232 dịch vụ công với những nhóm thủ tục hành chính có tần suất thực hiện lớn đã được tích hợp lên cổng dịch vụ công quốc gia và phục vụ hiệu quả cho doanh nghiệp.
Đây là những thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến giới thiệu Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và những lợi ích cho doanh nghiệp được tổ chức tại Hà Nội.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chia sẻ, việc thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử đem lại lợi ích rất lớn cho người dân, doanh nghiệp và Cổng Dịch vụ Công Quốc gia là kênh hữu hiệu nhất để điện tử hóa thủ tục hành chính. Riêng Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đóng góp 3.036 tỷ đồng trên.